Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống số của truyền hình Công an Nhân dân.
Chương trình phát sóng vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 5 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ ký quyết định số 6.
Về phê duyệt chiến lược hải quan Việt Nam giai đoạn 2020.
Theo chiến lược phát triển này, Hải quan Việt Nam sẽ đẩy mạnh thực hiện công nghệ 4.
Áp dụng hải quan số, hải quan thông minh, đặc biệt là sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Vào công tác quản lý hải quan hiện đại.
Chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau về câu chuyện này trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia chính thức vận hành.
Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia NIC có trụ sở tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Đã được hoàn thiện cơ sở hạ tầng, khánh thành vào cuối tháng 10 năm 2023.
Việc thành lập NIC là một bước đi mạnh mẽ của chính phủ.
Nhằm cụ thể hóa nghị quyết số 52 NQTU của Bộ Chính trị.
Về một số chủ trương chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Khởi công xây dựng vào ngày 9 tháng 1 năm 2021.
Sau 2 năm triển khai, Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Thiết kế hình cánh chim đại bàng cất cánh.
Là biểu tượng cho sứ mệnh hiện thực hóa ý tưởng sáng tạo.
Tạo nên các giá trị đột phá, thúc đẩy doanh nghiệp đổi mới sáng tạo phát triển vươn xa.
Trung tâm với diện tích sàn làm việc.
Gần 20.000 m2 tập trung cho các hoạt động đổi mới sáng tạo.
Hội thảo, diễn đàn tạo không gian nghiên cứu phát triển.
Thúc đẩy giao lưu kết nối, đẩy mạnh chuyển giao công nghệ.
Mã QR đã trở thành vũ khí mới của tội phạm mạng.
Theo các công ty an ninh mạng uy tín như HP, Darktrace, Malwarebytes và AusCERT.
Tin tặc gần đây đang tăng cường sử dụng mã QR để thực hiện các cuộc tấn công lừa đảo.
Phương pháp này được gọi là quyết sinh.
một cuộc tấn công lừa đảo
Một cuộc tấn công quishing thường bắt đầu bằng việc gửi email có mã QR.
Sau khi quét, hệ thống sẽ chuyển hướng người dùng đến một website lừa đảo.
Để tự bảo vệ mình, người dùng có thể xem trước URL đằng sau mã QR.
Và sử dụng các máy quét có tính năng bảo mật tích hợp.
Để kiểm tra trước khi chấp nhận thực hiện theo yêu cầu.
Năm 2022, Tổng cục Hải quan dẫn đầu các đơn vị thuộc Bộ Tài chính về chỉ.
Số theo dõi, đánh giá kết quả cải cách hành chính.
Đây là năm thứ bảy liên tiếp Tổng cục Hải quan giữ vững vị trí này.
Việc đẩy mạnh thực hiện thủ tục hải quan trên môi trường điện tử.
Đã tạo nhiều thuận lợi cho doanh nghiệp.
Đẩy nhanh quy trình giải quyết thông quan hàng hóa.
Từng bước xây dựng môi trường hải quan không giấy tờ.
Công ty này có trụ sở chính tại Hải Phòng và hai chi nhánh ở Thái Bình, Quảng Ninh.
Với số lượng công nhân viên là 15.000 lao động.
Mỗi tháng công ty xuất nhập khẩu khoảng 600 container.
Với hơn 2.000 tờ khai hải quan.
Có thể nói với sản lượng xuất nhập khẩu lớn.
Nên việc thực hiện các thủ tục hải quan trên môi trường điện tử.
Giảm thiểu thời gian thông quan từng lô hàng.
Có ý nghĩa rất lớn đối với bài toán kinh tế của doanh nghiệp.
Khi mà rút ngắn được cái thời gian thông quan của các doanh nghiệp.
Thì sẽ tiết kiệm được rất nhiều các cái chi phí cho doanh nghiệp.
Ví dụ như về chi phí logistics.
Thì chi phí logistics thì có những trường hợp có những cái lô hàng.
Mà chúng tôi cân nhắc giữa cái việc phải đi bằng đường biển hoặc đi bằng đường hàng e.
Nếu như mà cái thời gian thông quan ngắn.
Thì có thể sẽ lựa chọn đi bằng đường biển được.
Thì có lẽ là giảm được cái chi phí cước hàng không.
Và cái thứ hai là cái việc mà thời gian chờ lưu trữ hàng hóa.
Ở các khu vực cảng biển để làm thủ tục hải quan.
Thì cũng đã giảm đi được rất là nhiều.
Thì các cái chi phí lưu kho bãi cũng đã giảm đi được rất là nhiều.
Cái thứ hai nữa là các cái doanh nghiệp thì sẽ giảm được cái chi phí về lưu kho.
Chúng tôi sẽ cắt giảm được cái khoảng thời gian dự phòng cho cái việc tồn kho trong quá trình làm thủ tục.
Thì nó cũng giảm được cái áp lực tài chính cho doanh nghiệp.
Cũng như là sử dụng tốt hơn về cái việc dòng tiền của doanh nghiệp.
Với lưu lượng hàng hóa xuất nhập khẩu làm thủ tục lớn thứ hai trong toàn ngành.
Những năm gần đây, Cục Hải quan Hải Phòng đã chú trọng công tác cải cách thủ tục hành chính.
Hiện đại hóa hải quan để tạo thuận lợi cho hoạt động giao thương.
Giảm thời gian thông quan hàng hóa.
Trong đó điểm nhấn là hệ thống quản lý hải quan tự động cảng biển.
Đã được nhân rộng trên phạm vi toàn quốc.
Cùng với đó là việc ứng dụng hệ thống phần mềm hỗ trợ nghiệp vụ.
Cho cán bộ công chức hải quan cửa khẩu.
Hệ thống theo dõi đánh giá phân tích dữ liệu quản lý doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Hệ thống đánh giá sự hài lòng của người dân doanh nghiệp khi làm thủ tục hải quan.
Đây chính là bước tiến mới nhằm hỗ trợ cho người dân, doanh nghiệp và cán bộ.
Trong việc thực hiện thủ tục hải quan.
Công cuộc cải cách hiện đại hóa này thì đã giúp cho người dân doanh nghiệp.
Làm thủ tục giảm thời gian thông quan hàng hóa.
Giảm chi phí logistics.
Hạn chế tiếp xúc tối đa với trực tiếp với cán bộ công chức hải quan.
Doanh nghiệp có thể truyền tờ khai 24/7.
Trên hệ thống phần mềm của doanh nghiệp.
Mà đã được cơ quan hải quan trang bị và cung cấp.
Các cái lịch sử ghi nhận về thời gian cũng như tiến độ.
Quá trình làm thủ tục hải quan.
Cũng được đánh giá ghi nhận trên hệ thống.
Doanh nghiệp có thể theo dõi được quá trình.
Cũng như thời gian tiến độ của cái việc thông quan hàng hóa.
Việc giảm thời gian thông quan, giảm chi phí.
Giảm các thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi tối đa về thương mại, về thời gian.
Giảm các cái chi phí không cần thiết cho doanh nghiệp.
Đối với doanh nghiệp kinh doanh cảng kho bãi.
Đối với hãng tàu và các đơn vị vận tải.
Thì việc thông quan hàng hóa nhanh.
Làm tăng cái sản lượng thông qua cảng.
Làm tránh ùn tắc tại cảng.
Giảm chi phí logistics nói chung.
Chi phí vận tải quốc tế.
Giảm chi phí xếp dỡ.
Góp phần làm giảm chi phí.
Tính trên các đơn vị hàng hóa đến tiêu dùng.
Thời gian qua, cải cách hiện đại hóa.
Đã trở thành nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt của ngành hải quan.
Trước yêu cầu từ thực tiễn, ngành hải quan đã chủ động xây dựng và ứng dụng.
Thành công trên 20 hệ thống công nghệ thông tin.
Để phục vụ các công tác nghiệp vụ.
Và các thủ tục hải quan phục vụ cho người dân doanh nghiệp.
Và đặc biệt, ngành hải quan được Chính phủ, Bộ Tài chính.
Giao chủ trì vận hành hệ thống một cửa quốc gia.
Và hệ thống một cửa ASEAN.
Trong đó có 252 thủ tục hành chính cấp độ 3, cấp độ 4.
Được vận hành trên hệ thống trao đổi dữ liệu đến 9 nước ASEAN trong khu vực.
Để triển khai cái chiến lược hải quan này.
Thì Hải quan Việt Nam từ nay 2030.

Thứ nhất là cái sửa đổi và hoàn thiện cái nền tảng pháp luật.
Theo hướng là hiện đại, hải quan hiện đại.
Đó là cái cơ sở, cái nền tảng để triển khai hải quan thông minh và hải quan số.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi tăng cường hiện đại hóa các trang thiết bị.
Vào cái khâu kiểm tra, giám sát và kiểm soát hải quan. Thì cái này.
Cái phương pháp mà dùng các cái trang thiết bị hiện đại.

Kiểm tra. Vấn đề thứ ba là vấn đề chúng tôi thực hiện cái hải quan, cái hệ thống hải quan công nghệ thông tin.
Kiểm tra hệ thống tập trung để xử lý các vấn đề về thông quan hàng hóa và các nghiệp vụ.
Đến nay, 100% thủ tục hải quan cơ bản đã được tự động hóa, 100% cục hải quan, chi cục hải.
Quan thực hiện thủ tục hải quan điện tử với 99,65% doanh nghiệp tham gia. Số lượng dịch vụ công.
Trực tuyến toàn trình mức độ 4 của Tổng cục Hải quan đạt 72%. Số lượng dịch vụ công trực tuyến.
Một phần đạt 28%. Số thu ngân sách bằng phương thức điện tử đã đạt 98,4% tổng số thu ngân sách.
Của Tổng cục Hải quan. Theo đó, việc khai báo, tiếp nhận, xử lý thông tin và ra quyết định thông. Xin cái đấy một tí.
Quan được thực hiện với mức độ tự động hóa cao, thời gian xử lý bộ hồ sơ hải quan khoảng.
Khi mà chúng ta thấy rằng là cái hoạt động xuất nhập khẩu của doanh nghiệp tham gia nhiều thị trường.
Hơn thì ngành hải quan cũng đã có rất nhiều những cái động thái tích cực, nhưng đơn cử như là chúng ta.
Tiếp tục cải thiện cái hệ thống hải quan điện tử để mà doanh nghiệp thực hiện thông quan nhanh hơn.
Thuận lợi hơn trong cái việc là thực hiện các cái thủ tục về hải quan. Bên cạnh đó thì hải quan là.
Một cái đơn vị đầu tiên mà áp dụng về quản lý rủi ro. Chúng tôi đánh giá rất cao tính chủ động.
Tuần hành.
Hải quan trong việc xây dựng hải quan thông minh, hải quan số và có những cái chia sẻ nhất định.
Đề nghị cái sự chia sẻ của cộng đồng doanh nghiệp trong công tác này để chúng ta hiện đại hóa hơn nữa.
Công tác hải quan trong thời gian tới và cộng đồng doanh nghiệp cũng đánh giá cao ở cái đó.
Cộng hòa nhập sẵn sàng cùng với ngành hải quan để chúng ta tương tác thành công hơn, tạo cho cái.
Dòng chảy thương mại được thông suốt và tạo điều kiện cho cái doanh nghiệp có thể là bứt phá và hội.
Từ nay đến năm 2025, Tổng cục Hải quan đang tập trung nguồn lực toàn ngành để hoàn thành.
Tái thiết kế tổng thể hệ thống công nghệ thông tin đáp ứng yêu cầu nghiệp vụ hải quan thực hiện hải.
Quan số. Một hệ thống công nghệ thông tin lớn như ngành hải quan muốn thay đổi trong điều kiện hạn.
Chế tối đa việc ảnh hưởng đến người dân, doanh nghiệp thì cần phải có những bước đi phù hợp.
Việc xây dựng hệ thống mới cần phải được chuẩn bị tốt về nguồn lực, triển khai đồng bộ để không.
Gây ra những xáo trộn, không ảnh hưởng đến quá trình xuất nhập khẩu, hoạt động thương mại, thông quan hàng hóa.

việc xây dựng hệ thống mới cần phải được chuẩn bị tốt về nguồn lực triển khai đồng bộ để không gây ra những xáo trội thông quan hàng hóa
Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.